Thông tin mới nhất liên quan đến vụ án xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Cơ quan an ninh điều tra vừa khởi tố bị can bắt tạm giam ông Chử Xuân Dũng.
Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội và hai bị can.
Mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao Hà Nội.
Và các tỉnh thành phố.
Ngày 22 tháng 12, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với ông Vũ Hồng Nam, nguyên cán bộ Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Nhật Bản và ông Chử Xuân Dũng, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội về tội nhận hối lộ.
Bà Phạm Bích Hằng, giám đốc công ty cổ phần Vinamichi về tội đưa hối lộ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện.
Tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Đối với ba bị can nêu trên. Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc với quy mô đặc biệt lớn vừa được phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Bắc Giang chủ trì phối hợp với các đơn vị.
Nghiệp vụ của công an tỉnh đấu tranh triệt phá thành công, hàng nghìn người đã tham gia đường dây này.
Với số tiền giao dịch lên tới 2.000 tỷ đồng.
Trước đó, qua công tác nghiệp vụ, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Bắc Giang đã phát hiện một số trang web nghi vấn có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh, chấn áp tội phạm, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Và các đơn vị nghiệp vụ quyết tâm phát hiện, đấu tranh, bắt giữ các đối tượng thiết kế.
Quản trị, vận hành, tổ chức trang web đánh bạc để đưa các đối tượng ra ánh sáng. Đối tượng tổ chức đánh bạc và vận hành cái trang mạng đánh bạc trên mạng ấy là các sinh viên và có tuổi đời rất trẻ, hiểu biết về công nghệ.
Nhưng tuy nhiên là không hiểu biết về mặt pháp luật. Ngày 20 tháng 12, ban chuyên án quyết định phá án đã chỉ đạo 10 mũi công tác.
Với gần 100 cán bộ, chiến sĩ, đồng loạt tiến hành lệnh bắt, khám xét khẩn cấp đối với các đối tượng liên quan.
Trong đường dây này tại huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang và thành phố Hà Nội.
Bước đầu, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã xác định có 7 đối tượng tham gia.
Trong đó, Ngô Đức Hạ, chú huyện Việt Yên, Bắc Giang, hiện cư trú tại một căn hộ.
Ở khu đô thị Vinmart City, phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội là đối tượng cầm đầu. Thường là sẽ.
Làm những cái một cái intro dài khoảng 7-8 giây gì đấy, thì sau làm clip thế là về game, thế là sau gắn vào.
Hình thức là mình lên web, mình lấy số, mình chuyển tiền vào Momo ở trên web.
Rồi sau theo nội dung quy ước ở trên đấy, trả thưởng cũng theo quy ước.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Giang xác định tổng số lượng giao dịch tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc của hai website trên đến nay khoảng 2 tỷ đồng.
Xảy ra trên địa bàn toàn quốc, thu hút hàng nghìn người chơi.
Ảnh hưởng rất lớn đến tình hình an ninh trật tự.
Quá trình bắt giữ và khám xét, lực lượng công an tỉnh Bắc Giang đã thu giữ 11 máy tính các loại.
Tám điện thoại di động, hai xe ô tô cùng nhiều tài khoản ngân hàng.
Với tổng số tiền trong tài khoản khoảng 3 tỷ 500 triệu đồng.
Số tiền này đã bị lực lượng phá án ngăn chặn, tạm dừng giao dịch để phục vụ kê biên thu giữ.
Căn cứ vào tài liệu điều tra thu thập được.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã tạm giữ hình sự 7 đối tượng trên.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc để tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh hiện đang điều tra vụ người đàn ông tử vong.
Được người dân phát hiện trong tư thế treo cổ trên cây tại địa bàn xã Vĩnh Lộc B.
Sáng qua, người dân đi tập thể dục phát hiện người đàn ông khoảng 50 tuổi tử vong.
Trong tư thế treo cổ tại khuôn viên cây xanh phía sau một trường học.
Trên đường số 6 khu dân cư Vĩnh Lộc B.
Xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, tp Hồ Chí Minh.
Vụ việc được trình báo cho cơ quan chức năng, lực lượng công an nhanh chóng có mặt.
Phong tỏa các tuyến đường quanh khu vực hiện trường để phục vụ công tác điều tra.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh vừa tiếp nhận 3 bệnh nhân trong một gia đình nhập viện cấp cứu.
Do ngộ độc khí co khi đốt than sửa ấm.
Trong đó, bé trai 1 tháng tuổi suy hô hấp phải chuyển ra Hà Nội để điều trị.
Người thân gia đình cho biết gia đình vừa sinh.
Được con trai một tháng, do trời rét nên đốt than củi trong phòng ngủ để sưởi ấm.
Sáng ngày hôm qua, người thân sang gọi không được nên đã phá cửa.
Phát hiện cả ba người đều bất tỉnh và nhanh chóng đưa đi cấp cứu.
Hiện cả ba nạn nhân sức khỏe đều đã ổn định nhưng vẫn phải thở oxy.
Riêng cháu trai 1 tháng tuổi suy hô hấp phải chuyển ra Hà Nội để điều trị.
Và chiều qua tại Hà Nội, Học viện An ninh Nhân dân tổ chức hội thảo khoa học.
Chuyển đổi số và xây dựng nhà trường thông minh tại Học viện An ninh Nhân dân.
Với sự tham gia của những nhà khoa học, nhà nghiên cứu, nhà quản lý giáo dục.
Các chuyên gia hàng đầu về lĩnh vực công nghệ số.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung trao đổi, thảo luận ba vấn đề chính.
Gồm định hướng chuyển đổi số, xây dựng nhà trường thông minh trong các cơ sở giáo dục đại học.
Thực tiễn chuyển đổi số tại một số cơ sở giáo dục đại học.
Giải pháp chuyển đổi số và xây dựng nhà trường thông minh.
Từ đó có cách nhìn tổng quan về tình hình, xu hướng chuyển đổi số trong giáo dục đại học hiện nay.
Và những thách thức, cơ hội mà xu hướng này mang lại.
Làm rõ các nội dung về cơ sở pháp lý, mục tiêu, kiến trúc tổng thể.
Cũng như tìm kiếm các giải pháp công nghệ mới phục vụ cho công cuộc chuyển đổi số giáo dục đại học.
Đảm bảo an toàn an ninh, thông tin, xây dựng hệ sinh thái đổi mới sáng tạo.
và xây dựng thành công nhà trường thông minh tại Học viện An ninh Nhân dân nói riêng.
Cũng như trong các học viện, trường Công an Nhân dân nói chung.
Cho vay lãi nặng số tiền hơn 13 tỷ đồng, thu lời bất chính gần 2,4 tỷ đồng.
Ba đối tượng là Nguyễn Hoàng Quân, Trương Văn Doanh, Đào Việt Đức cùng chú tại Hải Phòng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Khởi tố về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo điều tra, từ tháng 6 năm 2020 cho tới tháng 8 năm 2022.
Quân đã dùng số điện thoại cá nhân đăng ký tài khoản.
Quản lý cầm đồ có tên 283 Hải Dương trên website quản lý việc cho vay tiền.
Và cho nhiều người vay tiền, sau đó thuê Doanh Đức đi nhắc nợ, đòi nợ, thu nợ.
Tổng số lượt vay là 1.228 hợp đồng, tổng số tiền cho vay là trên 13,4 tỷ đồng.
Số tiền thu lợi bất chính gần 2,4 tỷ đồng.
Được biết Quân từng có một tiền sự về hành vi cho vay lãi nặng.
Đột nhập và trộm cắp nhiều tài sản của một người nước ngoài.
Mai Văn Dũng, chú tại tỉnh Quảng Bình vừa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Khởi tố bắt tạm giam về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 3 giờ ngày 13 tháng 12.
Dũng đến khu vực nhà nghỉ ở ấp Gành Dầu để lấy trộm tài sản.
Phát hiện căn nhà của một người quốc tịch Hàn Quốc khép hờ không người trông coi.
Dũng đã lẻn vào bên trong lấy trộm nhiều ngoại tệ hơn 10 triệu đồng.
Hai điện thoại và một ví da, sau đó tẩu thoát.
Đối tượng đã bị lực lượng bảo vệ phát hiện bắt giữ cùng tăng vật.
Giao cho cơ quan công an xử lý.
Đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê, Đà Nẵng.
Vừa tiếp tục kiểm tra phát hiện bắt quả tang một lô hàng shisha.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ đang trên đường vận chuyển đến nơi tiêu thụ.
Vào chiều ngày 21 tháng 12, dừng và kiểm tra xe ô tô do ông Mai Văn Sơn.
Chú tại Hải Châu điều khiển. Công an quận Thanh Khê phát hiện trên xe.
Có 12 hộp shisha loại 5 kg, 20 hộp than dừa đốt shisha.
Bình thủy tinh kèm phụ kiện hút xì xa.
Qua làm việc, tài xế đã không xuất trình được bất cứ giấy tờ nào.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa liên quan đến sisa.
Tài xế cho biết nhận trở thuê số hàng để giao cho người nhận không rõ lai lịch.
Công an quận Thanh Khê đang tiếp tục xác minh và làm rõ vụ việc.